Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình đại dịch COVID-19 trên cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, khi dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thì một tin vui đã đến với 7 tỉnh thành ở miền Tây.
Để chung tay chống dịch, sớm phục hồi và phát triển kinh tế.
Bảy tỉnh thành này đã bắt tay cùng hỗ trợ nhau chống dịch.
Các tỉnh thành này gồm thành phố Cần Thơ, An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau.
Trong thời gian tới, 7 tỉnh thành sẽ hợp tác chặt chẽ trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bảo vệ sức khỏe người dân, phát triển sản xuất kinh doanh.
Hồi tháng 8, Chủ tịch Ubnd tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu đề xuất các tỉnh thành khu vực Nam sông Hậu.
Liên kết nhằm hợp tác, phát huy tiềm năng và thế mạnh từng địa phương.
Đảm bảo mục tiêu vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế hiệu quả.
Thành phố Cần Thơ được đề nghị làm đầu mối kết nối các địa phương.
Dự kiến phiên họp đầu tiên thống nhất kế hoạch hành động giữa 7 địa phương.
diễn ra vào ngày 19 tháng 10 theo hình thức trực tuyến.
Trước mắt các địa phương chọn 6 lĩnh vực trọng tâm để thực hiện hợp tác.
Gồm y tế, nông nghiệp, thương mại dịch vụ, thông tin và truyền thông, giao thông vận tải, lao động việc làm.
Theo đó, lãnh đạo 7 tỉnh thành sẽ thống nhất phương án phân loại.
Phân tuyến điều trị từ cơ sở đến các bệnh viện tuyến cuối.
Hỗ trợ điều trị cho các địa bàn nhiều người mắc covid mười chín.
Chia sẻ vaccine, sinh phẩm y tế.
Các địa phương thống nhất biện pháp phòng chống dịch trong tổ chức sản xuất.
và vận chuyển hàng hóa nông sản của khu vực.
Kết nối nhà sản xuất, cung ứng với các đơn vị xúc tiến thương mại.
Đưa nông sản lên các sàn thương mại điện tử.
Về thương mại dịch vụ, khu vực Nam sông Hậu thường xuyên tổ chức các sự kiện giao thương trực tuyến.
Tiến tới thiết lập một thực thể kinh tế mới để tạo ra thị trường hàng hóa đa dạng.
Phối hợp quảng bá, xây dựng thương hiệu du lịch.
Trong lĩnh vực giao thông, các địa phương sẽ thống nhất tạo luồng ưu tiên.
Cho các phương tiện vận chuyển dụng cụ, thiết bị y tế, hàng hóa, nhân sự phục vụ phòng chống dịch.
Hàng hóa nông thủy sản, thiết bị vật liệu xây dựng.
Đồng thời chú trọng liên kết hợp tác phát triển các loại hình vận chuyển hành khách.
Hàng hóa, dịch vụ hậu cần, logistics.
Bảy tỉnh thành Nam sông Hậu, tổng diện tích hơn 24.100 km hai, dân số 9,2 triệu người.
Theo Bộ Y tế, từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát đến hết 12 tháng 10.
Khu vực này ghi nhận 23.294 ca covid mười chín.
Trong đó nhiều nhất là An Giang 6 956 ca, ít nhất là Bạc Liêu 654 ca, 325 trường hợp tử vong.
Đến nay các địa phương này đã kiểm soát được dịch bệnh.
Chuyển xuống áp dụng chỉ thị 15 hoặc về trạng thái bình thường mới.
Bảy tỉnh thành Nam sông Hậu với dân số 9,2 triệu người vừa là nguồn lực.
Đồng thời cũng là áp lực lớn với các bộ.
Ban ngành trong công tác chống dịch và khôi phục kinh tế.
Thành phố Cần Thơ được đề nghị làm đầu mối, kết nối các địa phương.
Đã chuẩn bị trước những kế hoạch giúp 6 tỉnh thành còn lại có thêm cơ sở hướng tới mục tiêu chung.
Từ giờ ngày 24 tháng 9, thành phố Cần Thơ đã nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Sau đó vào ngày 6 tháng 10, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố đã ban hành chỉ thị số 11.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín và phục hồi phát triển kinh tế.
Ban cán sự Đảng ủy nhân dân thành phố lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội theo phương châm.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả với dịch covid mười chín.
Tùy diễn biến tình hình dịch bệnh, linh hoạt xem xét, quyết định tăng dần.
Hoặc mở rộng quy mô, phát triển sản xuất kinh doanh theo lộ trình.
Từng bước vững chắc, quyết tâm thực hiện hoàn thành mức cao nhất.
Các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2021.
Thành phố khẩn trương chỉ đạo, tổ chức thực hiện chỉ thị số 26 cttg.
Về việc thúc đẩy sản xuất, lưu thông, tiêu thụ và xuất khẩu nông sản.
Trong bối cảnh phòng chống dịch covid mười chín.
Và chỉ thị số 27 cttg về việc phục hồi sản xuất tại các khu vực sản xuất công nghiệp.
Trong bối cảnh phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo hiệu quả, sát hợp với tình hình và điều kiện thực tiễn của địa phương, đơn vị.
Trong khi 7 địa phương nêu trên đang tích cực chuẩn bị cho kế hoạch phục hồi.
Thì 6 tỉnh còn lại của miền Tây Nam Bộ vẫn chủ yếu tập trung vào công tác chống dịch.
Ổn định đời sống dân sinh.
Dưới đây là những thông tin chi tiết.
Tính đến giữa tháng 10 năm 2021, các tỉnh gồm Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Đồng Tháp.
Vẫn đang tổ chức phòng dịch covid mười chín chặt chẽ theo chỉ thị mà chính phủ ban hành.
Ở đợt dịch bùng phát lần thứ tư, Long An là một trong bốn tỉnh thành.
Gồm tp hcm, Bình Dương và Đồng Nai chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch bệnh.
Tỉnh này chính thức ghi nhận ca mắc cho cộng đồng đầu tiên vào ngày 27 tháng 4.
Đến nay sau hơn 4 tháng chống dịch, Long An đã phần nào kiểm soát.
Được tình hình, số ca mắc covid mười chín giảm qua từng ngày, toàn tỉnh đi vào trạng thái bình thường mới.
Và đang tiến tới thực hiện toàn diện phục hồi kinh tế xã hội.
Trong khi đó tại tỉnh Vĩnh Long, dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát.
Từng bước đưa các hoạt động về trạng thái bình thường mới.
Tỷ lệ bệnh nhân mắc covid mười chín đã điều trị khỏi đạt khoảng chín mươi bốn.
Lãnh đạo tỉnh cũng đang tích cực tổ chức đưa đón người dân từ Bình Dương.
Về địa phương một cách an toàn, đảm bảo dịch bệnh không lây lan cho cộng đồng.
Tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín diện rộng.
Đợt hai thực hiện tiêm vào giữa tháng 9 năm 2021.
Với tổng số 36 535 liều vaccine được phân bổ.
Trong số này vaccine AstraZeneca là 26 535 liều.
Và Verocell Sinopharm 10 liều.
Hai loại vaccine sẽ được phân bổ cho từng loại đối tượng.
Theo ngành nghề và tình trạng sức khỏe.
Các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Đồng Tháp cũng chưa thể tập trung phục hồi kinh tế.
Do số người mắc covid mười chín vẫn xuất hiện đều đặn.
Đến cuối ngày 13 tháng 10, tỉnh Bến Tre ghi nhận 15 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Nâng tổng số ca trên toàn tỉnh tính từ đầu đợt dịch lên hai tám trăm linh ca.
Tương tự là tỉnh Trà Vinh, trong đêm và sáng ngày 14 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh này phát hiện 21 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại thành phố Trà Vinh và 6 huyện gồm.
Duyên Hải, Càng Long, Cầu Ngang, Cầu Kè, Châu Thành và Trà Cú.
Còn tại Đồng Tháp, tổng số ca mắc tính đến sáng 14 tháng 10 là.
Trước đó vào ngày mười ba tháng mười, tỉnh này ghi nhận mười ca bệnh covid mười chín.
Từ nặng đến rất nặng trên tổng số 691 bệnh nhân nhiễm covid mười chín đang được điều trị.
Trước tình hình trên, nhiều tỉnh miền Tây Nam Bộ vẫn chưa áp dụng nghị quyết 128.
vừa được chính phủ ban hành ngày 13 tháng 10.
Khiến việc đi lại của người dân vẫn gặp nhiều khó khăn.
Ngày 14 tháng 10, trên địa bàn tỉnh An Giang hiện vẫn còn 4 chốt trên tuyến quốc lộ 91.
Để kiểm soát người lưu thông giữa các địa phương.
Dù An Giang đã nới lỏng rất nhiều, nhưng một số địa phương lại bố trí.
Chốt chặn ở các xã, thị trấn để kiểm soát xe và người ra vào địa phương của mình.
Ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh An Giang cho biết.
An Giang chưa thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Mà phải chờ hướng dẫn chính thức của Bộ Y tế.
Đáng chú ý, An Giang là một trong 7 tỉnh thành miền Tây.
Tham gia kế hoạch chung tay chống dịch kết hợp phục hồi kinh tế.
Trở lại với tình hình tỉnh Vĩnh Long.
Ông Nguyễn Quang Khải, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Vĩnh Long cho hay.
Sở đã có văn bản trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thực hiện thí điểm vận tải hành khách liên tỉnh trong 7 ngày.
Từ mười ba đến 20 tháng mười.
Tuy nhiên, sau khi gửi văn bản lấy ý kiến các tỉnh thành về vấn đề này.
Vĩnh Long vẫn chưa nhận được phản hồi.
Còn tại Bến Tre, các chốt kiểm soát vẫn tiếp tục duy trì trên quốc lộ 60.
Vốn là cửa ngõ vào tỉnh Bến Tre.
Nhiều người từ tp hcm dù đã có giấy đi đường do Sở Giao thông Vận tải tp hcm cấp.
Nhưng khi đến chốt này vẫn không được đi vào địa bàn tỉnh.
Điều kiện để được vào tỉnh.
Ngoài giấy đi đường do Sở Giao thông Vận tải tp hcm cấp.
Cần có thêm giấy tờ thể hiện sự đồng ý tiếp nhận nơi người đó muốn đến.
Do Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã cấp.
Về việc thực hiện nghị quyết 128 trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Lãnh đạo tỉnh cho biết đang chờ hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Rồi mới quyết định.
Tuy đã có những dấu hiệu tích cực trong công tác phòng dịch.
Nhưng 13 tỉnh thành miền Tây Nam Bộ.
Vẫn chưa thể phục hồi mối liên kết trên toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do vậy, việc 7 trên 13 địa phương đã sẵn sàng trở lại.
Để thúc đẩy Tây Nam Bộ từng bước vượt qua khó khăn.
Trước khi hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội vào năm 2022.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.